Tp hcm đang phong tỏa khám nghiệm hiện trường điều tra vụ việc.
Trước đó vào sáng ngày 8 tháng 12, một tổ công tác thực hiện cưỡng chế thi hành án giao nhà theo bản án.
Đã có hiệu lực tại căn nhà trong hẻm trên đường Nguyễn Lâm, phường 7, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc này những người trong nhà không chấp hành đã ném bom xăng tự chế vào lực lượng chức năng.
Khiến ba cán bộ công an bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Tại hiện trường nhiều mảnh vỡ đồ dùng vương vãi phía trước căn nhà.
Công an tỉnh Con Tum đang mở rộng điều tra củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Nguyễn Xuân Thiện, 22 tuổi, trú tại khối 4, thị trấn Đắc Tô đã dùng súng tự chế bắn chết người.
Cụ thể vào khoảng giờ ngày 5 tháng 12, Công an huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum nhận được tin báo.
Tại khối 10 thị trấn Đắc Tô có hai thanh niên là A Bông chở A Crong cùng chú tại thôn Đắc Rau Lớn.
Thị trấn Đắc Tô.
Bốn đối tượng chặn đường gây sự.
Ngay lúc đó một đối tượng đã dùng súng hơi bắn liên tiếp hai phát làm A Grong tử vong tại chỗ.
Sau 5 giờ tích cực truy tìm, công an huyện Đắc Tô phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Thiện đang lẩn trốn trên địa bàn cùng tăng vật gây án.
Qua đấu tranh bước đầu đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Con Tum thụ lý điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Bốn bánh heroin và gần 7.000 viên ma túy tổng hợp là tang vật của vụ án ma túy mà Công an tỉnh Lâm Đồng vừa triệt phá trong chiều ngày hôm qua.
Xác định nghi vấn về một đường dây chuyên mua bán vận chuyển ma túy lớn từ tỉnh Bình Thuận vào địa bàn Lâm Đồng.
Với nhiều chân rết cư trú tại nhiều địa bàn.
Tháng 6 năm 2021, Công an tỉnh Lâm Đồng đã xác lập chuyên án khẩn trương phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Và công an tỉnh Bình Thuận đấu tranh làm rõ.
Vào đêm ngày 4 tháng 12, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lâm Đồng đã chia làm 5 mũi trinh sát.
Đồng loạt đột kích vào nhà ở phòng trọ nơi ẩn náu của nhóm đối tượng này.
Bắt giữ Nguyễn Thị Kim Anh chú tại tỉnh Bình Thuận và 6 đối tượng, thu giữ tăng vật gồm 4 bánh heroin.
Và gần 7 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt nhiều vụ mua bán vận chuyển ma túy vào Lâm Đồng.
Và các tỉnh kiếm tiền từ hoạt động phi pháp này lên tới hàng tỷ đồng.
Thưa quý vị, thực trạng thanh thiếu niên tụ tập sử dụng ma túy trái phép trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Đã và đang trở nên phổ biến.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc đã có hàng trăm đối tượng bị bắt giữ, nhiều trường hợp bị xử lý hình sự.
Tuy nhiên, thực trạng này vẫn tiếp tục có dấu hiệu diễn biến phức tạp.
Một nhóm gồm 16 đối tượng đã bị công an huyện Tam Dương bắt giữ.
Khi đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Chợt Nhớ.
Ở xã Hướng Đạo, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Test nhanh, 12 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Đây chỉ là một trong 54 vụ với 209 đối tượng mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong cơ sở kinh doanh có điều kiện bị lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện bắt giữ trong năm 2022.
Trong đó chủ yếu là ở các quán karaoke.
Đáng chú ý, trong năm qua, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, chính quyền các cấp đã.
Có chỉ thị về việc tạm dừng hoạt động của các cơ sở kinh doanh dịch vụ giải trí karaoke.
Nhưng nhiều đối tượng vẫn tụ tập sử dụng trái phép ma túy trong các cơ sở này.
Và vì lợi nhuận, vẫn có một bộ phận chủ cơ sở kinh doanh cố tình lén lút hoạt động.
Sau Tết Nguyên đán 2021 thì cơ bản là giảm đáng kể so với năm trước.
Còn tuy nhiên một số vì lợi nhuận thôi.
Nên là một số chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện này vẫn cứ lén lút.

Như rất là nhiều phòng nhưng những cái phòng mà ở phía đường, phía vòng quanh ấy, dễ lộ thì họ không hoạt động.
Mở cửa nhiều lần, hoạt động ở phòng giữa.
Thế đi ngoài, ở ngoài thì tiếng ồn thì nó không rõ, ánh điện thì không ra ngoài.
Song song với công tác đấu tranh với tội phạm mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc đặc biệt chú ý.
Phòng ngừa nhóm đối tượng.
Sử dụng ma túy trái phép trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Quản lý chặt chẽ các cơ sở này.
Kịp thời phát hiện xử lý ngay khi có dấu hiệu vi phạm.
Kết quả đã phát hiện bắt giữ 54 vụ với 209 đối tượng.
Điển hình là vụ bắt 14 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke Hương Rừng 2 ở xã Hồ Sơn, huyện Tam Đảo.
Bắt giữ 14 đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke Royal ở xã Duy Phiên, huyện Tam Dương.
Bắt 9 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke thuộc xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc.
Đặc biệt là trong cái tình hình dịch bệnh như này.
Nếu như mà không phát hiện kịp thời.
Những cái đối tượng này nó sử dụng nó lây lan rất là hậu quả.
Rất là khôn lường cho xã hội.
đặc biệt là cái dịch tích nguyên đán

Nhâm Dần sắp tới thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo cùng ban lãnh đạo cấp ủy, lãnh đạo đơn vị.
Cũng đã quán triệt, nắm tình hình và rà soát, tổng rà soát.
Cơ sở kinh doanh có điều kiện, đặc biệt là quán karaoke nào có thể có hoạt động.
Thì chúng tôi sẽ rà soát sàng lọc để làm sao đảm bảo an ninh trật tự trên cái địa bàn.
Hành vi tụ tập sử dụng ma túy trái phép trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Không chỉ là hành vi vi phạm pháp luật.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ cao lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Vì vậy, việc phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm ma túy ở quán bar, karaoke.
Và các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Tập trung đấu tranh mạnh với tội phạm tệ nạn ma túy trong cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Đã và đang được Công an tỉnh Vĩnh Phúc tập trung cao độ.
Trong đó xử lý nghiêm tất cả các trường hợp vi phạm.
Tại thành phố Đà Nẵng, đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà.
Phối hợp với công an phường Nại Hiên Đông vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Mỹ 19.
Tuổi, trú tại Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhận được tin báo của người dân tại số 28 đường Nguyễn Hữu An.
Phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà bị kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản.
Tổ công tác tiến hành điều tra và phát hiện đối tượng trộm cắp là Nguyễn Ngọc Mỹ.
Qua đấu tranh, Mỹ khai nhận lợi dụng sơ hở nhà dân không có người trông coi.
Nên đã đột nhập vào nhà bằng cửa sau lấy đi hai tv màu hiệu Samsung.
Với tổng giá trị hơn 24 triệu đồng bán tiêu xài cá nhân.
Được biết, Nguyễn Ngọc Mỹ đã có một tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Và được Tòa án Nhân dân quận Liên Triểu tuyên phạt 12 tháng tù vào năm 2018.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc vừa bắt một nhóm đánh bạc.
Trong căn nhà rẫy ở xã Đắc Phơi, huyện Lắc.
Từ tin báo của quần chúng và sau.
Quá trình theo dõi, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc.
Đã bắt quả tang một nhóm đang tổ chức đánh sóc đĩa ăn tiền.
Trong một căn nhà rẫy ở Buôn Pai A, xã Đắc Phơi.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Tổ công tác đã thu giữ hơn 30 triệu đồng cùng nhiều tăng vật chứng cứ liên quan đến việc đánh bạc.
Nhóm đối tượng này khai nhận thường xuyên tổ chức đánh bạc lưu động.
Ở nhiều nơi khác nhau và bố trí người canh gác cảnh giới bên ngoài.
Cơ quan cảnh sát điều.
tổ chức điều tra công an huyện thăng bình tỉnh quảng nam
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Huỳnh Ngọc Lên.
Sinh năm 1968, trú tại xã Bình Đào, huyện Thăng Bình về tội hiếp dâm.
Theo đó, đối tượng Huỳnh Ngọc Lên làm nghề thợ hồ.
Và có thời gian xây nhà cho gia đình nạn nhân 22 tuổi.
Ở xã Bình Minh, huyện Thăng Bình nên biết nạn nhân bị thiểu năng trí tuệ.
Và trong thời gian từ tháng 2 đến tháng 6 năm 2021.
Lợi dụng gia đình không có ai giám sát nạn nhân.
Huỳnh Ngọc Lên đã nhiều lần thực hiện hành vi hiếp dâm dẫn đến nạn nhân mang thai.
Sau khi phát hiện nạn nhân mang thai, gia đình đã trình báo sự việc.
Cho công an huyện Thăng Bình để điều tra và làm rõ thủ phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân đang điều tra xác minh.
Tai nạn giao thông đường bộ xảy ra vào khoảng 9 giờ ngày 29 tháng 11 năm 2021.
Tại đường Nguyễn Huy Tưởng, ngang số 162 Nguyễn Huy Tưởng.
Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân, Hà Nội.
Hậu quả là một người tử vong hiện chưa rõ nhân thân.
Và để phục vụ cho công tác điều tra xác minh vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân đang tìm thân nhân lai lịch nạn nhân.
Thân nhân người gây tai nạn và nhân chứng đối với vụ tai nạn giao thông nêu trên.
Cụ thể vào khoảng 9 h 10 phút ngày 29 tháng 11 năm 2021.
Tại đường Nguyễn Huy Tưởng, ngang số 162 Nguyễn Huy Tưởng.
Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân, Hà Nội. Xe mô tô hiện chưa rõ biển số.
Chở theo giỏ hàng nhựa màu đỏ do một nam giới mặc áo khoác màu xanh.
Điều khiển theo hướng từ ngã tư Nguyễn Tuân, Nguyễn Huy Tưởng về đường Vũ Trọng Phụng.
Đã đâm vào bà cụ khoảng gần 80 tuổi quê ở Phú Thọ, tên thường gọi là bà Thịnh.
Hiện chưa rõ thân nhân lai lịch, đang đi bộ sang đường.
Hậu quả làm nạn nhân ngã đập đầu xuống đường bị thương tích.
Sau đó nạn nhân được đưa đi cấp cứu ở bệnh viện Xây dựng.
Nhưng do thương tích nặng đã chuyển sang bệnh viện Quân y 103 cấp cứu.
Đến ngày 30 tháng 11 thì bị tử vong.
Hiện nạn nhân đang được bảo quản tại tang lễ Bệnh viện Quân y 103.
Sau khi cùng người đi đường đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Nam giới gây tai nạn đã quay lại hiện trường lấy xe bỏ đi.
Ai là nhân thân hoặc biết thông tin về thân nhân lai lịch của nạn nhân.
Người điều khiển xe mô tô gây tai nạn biết thông tin về vụ tai nạn giao thông nêu trên.
Đề nghị cung cấp cho cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân.
Để phục vụ công tác điều tra xác minh.
Yêu cầu người điều khiển xe mô tô.
Gây tai nạn đến cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân.
Để khai báo nội dung vụ tai nạn giao thông phục vụ cho công tác điều tra.
Mọi thông tin về vụ việc liên hệ đội điều tra tổng hợp công an quận Thanh Xuân.
thành phố Hà Nội, địa chỉ số 58 Vũ Trọng Phụng, Thanh Xuân, Hà Nội.
Gặp đại úy Nguyễn Văn Kiên, điều tra viên thụ lý, số điện thoại.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Tuân.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại khu phố Thắng Lợi, thị trấn Hàng Trạm.
Huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm.
Sau cánh mũi trái.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Là đối tượng Nguyễn Lương Trung, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Thanh Quang, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Bị công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam ra quyết định truy nã về tội cướp tài sản.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,3 cm, cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin.
Có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Và tới đây bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ cũng xin để kết thúc.
mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv